chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Phố, chỉ đạo các sở ngành chức năng quan tâm khi ông Minh Tuệ tới địa bàn không để xảy ra tình trạng tập trung đông người, gây cản trở và ảnh hưởng an toàn giao thông, gây phức tạp về an ninh trật tự, đặc biệt không để các thế lực xấu lợi dụng, xúi giục, lôi kéo, gây mất đoàn kết tôn giáo và vi phạm pháp luật.
Trước đó, chiều 16 tháng 5, Giáo hội Phật giáo Việt Nam chính thức thông tin về hiện tượng Sư Thích Minh Tuệ.
Theo đó, Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thay mặt Ban Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã ký văn bản số 151 thông báo về việc người được mạng xã hội gọi là Sư Thích Minh Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo.
Văn bản nêu rõ trong những ngày vừa qua, trên mạng xã hội xuất hiện nhiều hình ảnh, clip về người đàn ông mang hình dáng nhà sư đi bộ hành dọc tuyến đường từ Khánh Hòa ra Hà Giang và ngược lại.
Người này được mạng xã hội gọi là Sư Thích Minh Tuệ.
Trong lộ trình đi bộ qua các địa phương đã có nhiều người dân và Phật tử tập trung với số lượng đông, cúng dường vật phẩm, thức ăn và cả tiền, tạo ra nhiều hình ảnh, clip gây ra nhiều dư luận trái chiều, làm ảnh hưởng đến Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Qua tìm hiểu xác minh, Ban Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam khẳng định người đàn ông này không phải là tu sĩ Phật giáo, không tu tập và không là nhân sự của bất cứ ngôi chùa, cơ sở tự viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Điều này cũng đã được chính người đàn ông này khẳng định trong các clip trên mạng xã hội.
Văn bản cũng nêu rõ người đàn ông này có tên là Lê Anh Tú, 43 tuổi, trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Ông Lê Anh Tú sau khi từ bỏ công việc đo đạc địa chính tại tỉnh Phú Yên đã thực hiện một vài lần đi bộ hành từ Khánh Hòa ra các tỉnh phía Bắc và ngược lại.
Tuy nhiên, lần này một số người dùng mạng xã hội đã sử dụng hình ảnh đi bộ của ông Lê Anh Tú tạo sự hiếu kỳ, thu hút nhiều người dân đi theo, tạo nên hiệu ứng câu view và có nhiều bình luận xuyên tạc đời sống tu hành của tăng ni, Phật tử Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trước đó, mạng xã hội cũng từng xôn xao, dành nhiều sự quan tâm với một người tự xưng là sư thầy Thích Tâm Phúc.
Ngày 7 tháng 12 năm 2023, Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nguyễn Minh Phúc.
Là sư thầy Thích Tâm Phúc, 40 tuổi, ngụ xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi, tp Hcm.
Trước khi bị bắt, ông Nguyễn Minh Phúc cũng đã từng dính nhiều lùm xùm liên quan đến việc tự xưng là sư thầy, làm giả bằng khen, ăn thịt chó và có những phát ngôn hành vi phản cảm.
Ông Phúc đã bị bắt vì cáo buộc nhận tách thửa đất giúp người dân rồi làm giả giấy tờ, chiếm đoạt phí dịch vụ, bỏ trốn. Ngày
Tháng 12, theo thông tin từ cơ quan chức năng Công an thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan này đã tiến hành khởi tố.
Bắt tạm giam ông Nguyễn Minh Phúc, người tự xưng là sư thầy ở huyện Củ Chi, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bị hại trong vụ án là bà LTHT, sinh năm 1973, ngụ huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo điều tra, năm 2021, bà T có mua một thửa đất diện tích 420,3 m2 tại xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh.
Với giá 2,4 tỷ đồng nhưng chưa làm thủ tục tách thửa đất.
Ngày 7 tháng 10 năm 2022, bà T thông qua anh LVV, sinh năm 1990, ngụ huyện Củ Chi.
Giới thiệu là quen biết Nguyễn Minh Phúc để nhờ làm thủ tục tách thửa đất trên thành hai thửa có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất riêng từng thửa.
Mặc dù Phúc không có chức năng để làm thủ tục hành chính tách thửa đất và cũng không có mối quan hệ nào để có thể làm thủ tục tách thửa đất.
Nhưng do Phúc có quen biết và nhiều lần thuê người làm giả giấy tờ, bằng cấp giả để tạo lòng tin.
Tôn giáo nhằm lừa đảo người khác, nên Phúc đồng ý nhận thủ tục tách thửa đất theo yêu cầu của bà T.
Phúc thỏa thuận với bà T, Anh và V làm thủ tục tách thửa đất với chi phí là 135 triệu đồng.
Phúc nhận trước 70 triệu đồng, sau đó thông qua mạng xã hội, Phúc thuê làm hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Khi nhận được hai giấy giả này, Phúc đưa cho bà T một giấy, sau đó cất giấy giả còn lại và giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thật.
Chờ đến khi nào bà T.

65 triệu đồng còn lại, Phúc mới đưa giấy giả thứ hai cho bị hại.
Sau đó, bị bà T phát hiện và tố cáo, Phúc bỏ trốn sang Thái Lan.
Sau khi trở về, Phúc bị cảnh sát triệu tập để điều tra.
Ông Phúc tỏ thái độ bên ngoài là hợp tác, nhiều lần cười hề hề cho rằng mình bị oan uổng.
Là nạn nhân của các đối tượng làm giả giấy tờ và không biết các giấy tờ đất là giả.
Tuy nhiên, bằng biện pháp đấu tranh và những bằng chứng rõ ràng.
Ông Phúc đã có các mối quan hệ với những đối tượng làm giả.
Giấy tờ từ trước. Ông này cũng từng xài các giấy tờ giả để hoạt động tôn giáo trái phép.
Với bằng chứng này, sư thầy Thích Tâm Phúc phải cúi đầu nhận tội.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục củng cố hồ sơ, thực hiện thêm các biện pháp tố tụng.
Theo quy định như giám định tâm thần, tìm thêm bị hại của ông Phúc để mở rộng điều tra vụ án.
Được biết, ông Phúc giả danh tu sĩ Phật giáo, nơi Phúc cư ngụ không phải là cơ sở tôn giáo.
Tên Chùa Hoằng Pháp Trung ương chỉ là bảng hiệu do Phúc tự ý dựng.
Chính quyền địa phương cũng đã đề nghị Phúc tháo rỡ.
Hiện trên địa bàn huyện Củ Chi không có cơ sở Phật giáo tên Chùa Hoằng Pháp Trung ương.
Ngày 11 tháng 1 năm 2022, Ủy ban Nhân dân xã Tân Phú Trung đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm.
Hành chính với Phúc về hành vi khiêu khích, trêu ghẹo, xúc phạm, lăng mạ.
Bôi nhọ danh dự nhân phẩm của người khác. Với số tiền 2,5 triệu đồng, Phúc đã nộp phạt.
Đầu năm 2023, Phòng Nội vụ huyện Củ Chi đã mời làm việc và yêu cầu Phúc.
Cam kết không phát ngôn sai sự thật, không chia sẻ những thông tin trái với quy định của pháp luật.
Trái với thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.